Từ đầu tháng 8 đến nay, bà con ngư dân ở vùng biển Quảng Ngang, tỉnh Quảng Trị vui mừng và phấn khởi khi trúng lớn mùa ruốc biển hay còn gọi là khuyết biển.
Đặc biệt là bà con ngư dân đã biết sử dụng tốt tiền bồi thường sự cố môi trường biển để thay đổi cách làm nên vừa được mùa vừa đánh bắt có hiệu quả.
Anh Nguyễn Văn Hùng ở thôn Đông Luật, xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi bởi chỉ trong vòng hơn một tuần, anh đã đánh bắt được 5 đến 6 tấn ruốc biển.
Trừ chi phí, anh Hùng thu lãi hơn 10 triệu đồng. Nói chung là 3-4 năm là không có nữa. Đó, năm nay thì nói chung là được một ruốc người dân.
Bình quân mỗi chuyến biển của ngư dân xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị thu về từ 600 đến 800 kg, người cao nhất cũng đạt hơn 1 tấn ruốc biển.
Với giá bán như hiện nay, 1 kg ruốc là 3.000 đồng. Mặc dù giá có rẻ, nhưng ngư dân cũng thu được hơn 2 triệu đồng mỗi chuyến đi biển.
Tính đến thời điểm này, mới chỉ đầu vụ, nhưng ngư dân tỉnh Quảng Trị đã đánh bắt được hơn 1.500 tấn ruốc biển.
Riêng xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh đánh bắt được hơn 700 tấn ruốc biển.
Sau khi là có cái bà con tiếp cận được cái nguồn kinh phí được đền bù của từ là Công Sa thì bà con đã tập trung là mua sắm thêm ngư lưới cụ.
Và đặc biệt là đóng thêm cái thuyền mới để thay thế cho.
Và bà con chủ động để tích cực là bám biển để là khi mà có hải sản xuất hiện thì đã kịp thời để đánh bắt khai thác để thu nhập để ổn định đời sống. Và điều đáng mừng là năm nay thì cũng từ cái mùa biển được mùa.
Bà con cũng rất phấn khởi. Mùa ruốc vào vụ đã góp phần giải quyết việc làm cũng như tăng thêm thu nhập cho các lao động vùng biển, giúp bà con ngư dân trang trải cuộc sống và sắm sửa cho con em bước vào năm.